Cách đây 70 năm, vào ngày 27 tháng 7 năm 1947, tại xóm Bàn Cờ, xã Hùng Sơn, nay là thị trấn Hùng Sơn.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra cuộc meeting trọng thể của 300 cán bộ, bộ đội và đại diện.
Các tầng lớp nhân dân địa phương để nghe công bố bức thư của Bác Hồ gửi cho thương bệnh binh trong cả nước.
Ghi nhận sự ra đời Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tự hào truyền thống cách mạng, trong nhiều năm qua, công tác đền ơn đáp nghĩa đã luôn được chính quyền.
Và nhân dân tại đây quan tâm thực hiện tốt.
Đây là cơ sở sản xuất của ông Lê Trí Thắng, thương binh hạng 4 trên 4.
Trú tại tổ dân phố An Long, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ.
Ông nhập ngũ năm 1969, thuộc biên chế đoàn 559 bộ binh, tham gia chiến đấu tại mặt trận Nam Lào.
Và bị thương năm 1971. Sau khi xuất ngũ, trải qua nhiều vị trí công tác.
Ông nghỉ hưu và quyết định mở xưởng mua bán sản xuất tôn sắt.
Tạo công ăn việc làm ổn định cho nhiều lao động địa phương và đem lại thu nhập cao cho gia đình.
Bây giờ thì công nhân trong xưởng thì tất cả nó cũng có, nói chung là cả gia đình làm ở đây.
Nó cũng khoảng 16 người. 16 người. Thế còn thu nhập thì chỉ có các cháu.
Một ít có khoảng chục người các cháu thôi, thì nó khoảng 5 triệu một tháng, cơm nuôi bữa trưa.
Cũng đóng một số cho 5-6 công nhân.
Thị trấn Hùng Sơn hiện có gần 400 gia đình chính sách, gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh.
Phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, tinh thần tương thân tương ái.
Hàng năm các cấp ủy chính quyền thị trấn thường xuyên tổ chức các cuộc thăm hỏi, động viên, hỗ trợ hoặc đưa ra những cơ chế, chính sách ưu tiên đối với những gia đình này.
Công tác đền ơn đáp nghĩa thì với Hùng Sơn chúng tôi thì hàng năm cái xây dựng các cái chương trình, kế hoạch thực hiện tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Đến thời điểm này thì có đến gần 97, 98% thì là các gia đình chính sách đều có mức sống khá và công tác đền ơn nghĩa thì như xây dựng quỹ tình nghĩa, nâng cấp sửa chữa nghĩa trang liệt sĩ và giáo dục truyền thống được thực hiện thường xuyên.
Trong những năm qua.
Công tác đền ơn đáp nghĩa đã được các cấp, ngành tỉnh Thái Nguyên quan tâm chú trọng.
Tỉnh đang thực hiện chính sách với trên 130.000 người có công với cách mạng.
Hàng tháng chi trả trợ cấp ưu đãi cho trên 23.000 người, với tổng kinh phí hàng năm trên 650 tỷ đồng cho các đối tượng là bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh bệnh binh, người hoạt động kháng chiến và con đẻ bị nhiễm chất độc hóa học.
Bên cạnh đó là thực hiện chế độ ưu đãi về bảo hiểm y tế cho trên 30.000 người có thời gian tham gia kháng chiến.
Trong những năm qua thì được sự quan tâm của Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng dân, Ủy ban nhân dân tỉnh, thì Sở Lao động Thương binh Xã hội đã tham mưu cho các cấp ủy, chính quyền địa phương thực hiện tốt cái chính sách ưu đãi người có công của Đảng và Nhà nước ban hành qua các cái.
Thời kỳ cụ thể giải quyết chính sách đối với các nhóm đối tượng với cái phương châm là thực hiện tốt, chi trả đảm bảo đúng kỳ, đủ số và.
Đúng thời gian.
Trong thời gian tới, tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp tục đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Toàn dân chăm sóc các gia đình thương binh.
Liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Bằng những việc làm cụ thể.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần.
Thể hiện lòng biết ơn sâu sắc.
Sự tôn vinh của Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân đối với người có công.
Góp phần tô đậm nét văn hóa Việt Nam.
Làm giàu thêm truyền thống nhân văn.
Của dân tộc.